Trong thời gian qua đã xảy ra khá nhiều vụ ngộ độc do rượu không rõ nguồn gốc.
Tình trạng này diễn ra khá phổ biến tại các vùng nông thôn.
Nơi việc sản xuất kinh doanh rượu không rõ nguồn gốc đang là một thách thức không nhỏ với các cấp quản lý.
Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân về công tác kiểm soát phòng tránh ngộ độc rượu tại tỉnh Quảng Trị.
Tháng 3 năm 2017, anh Hồ Văn Linh ở thôn Khe Hiên, xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông, tỉnh Quảng Trị phải nhập viện do bị ngộ độc rượu.
Người nhà anh Linh cho biết bệnh nhân rất thường xuyên sử dụng rượu trong tình trạng bụng đói và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Điều này đang gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh cho những ai sử dụng rượu không rõ nguồn gốc, xuất xứ, không bảo đảm an toàn.
Việc sử dụng rượu trong mỗi bữa ăn hay lễ tiệc, nhất là ở vùng nông thôn không còn là điều mới lạ.
Những ca bệnh ngộ độc rượu ở tỉnh Quảng Trị cũng như cả nước đã cảnh báo nguy cơ sử dụng rượu không bảo đảm an toàn.
Với chủ đề kiểm soát rượu, phòng tránh ngộ độc rượu, tháng hành động vì an toàn thực phẩm đang được các ngành chức năng tỉnh Quảng Trị triển khai quyết liệt.
Với việc kiểm tra, giám sát tình hình sản xuất và kinh doanh rượu tại các địa phương.
Số liệu từ đoàn liên ngành do Sở Y tế làm trưởng đoàn thực hiện thanh kiểm tra về sản xuất kinh doanh rượu cho thấy.
Có rất nhiều hộ gia đình sản xuất rượu không được cấp giấy phép, hơn 250 lít rượu không rõ nguồn gốc từ các quán ăn đã bị tịch thu. Chỉ đạo các trung tâm y tế, phòng y tế cấp huyện tăng cường công tác giám sát, thống kê tất cả các cơ sở sản xuất, hộ gia đình về sản xuất mặt hàng rượu trên địa bàn để giúp cho.
Ngành y tế khuyến cáo để góp phần phòng tránh ngộ độc rượu, các cơ sở sản xuất kinh doanh cần tuyệt đối không sản xuất.
Kinh doanh rượu pha chế từ nguyên liệu cồn không bảo đảm chất lượng, người tiêu dùng không mua, không sử dụng rượu trôi nổi, không nhãn mác.
Các cơ quan chức năng, đặc biệt là tuyến xã, phường cần tăng cường thanh kiểm tra các cơ sở rượu, xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm.
Phòng ngừa ngộ độc rượu là bảo đảm sức khỏe của mỗi người và cộng đồng.